Đoàn công tác của Bộ Ngoại giao do đồng chí Lê Hoài Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao.
Chủ nhiệm Ủy ban Biên giới Quốc gia, Chủ tình Ủy ban Quốc gia UNESCO Việt Nam làm trưởng đoàn.
Vừa làm việc với lãnh đạo tỉnh Đắk Lắk về tình hình đối ngoại của Đảng, Nhà nước.
Tình hình biên giới trên bộ với Campuchia và tình hình Biển Đông.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Hoài Trung thông tin về tình hình đối ngoại của Đảng và Nhà nước.
Tình hình biên giới trên bộ với Campuchia, tình hình Biển Đông, công tác phân giới cắm mốc giữa nước ta và các nước Lào, Campuchia.
Tỉnh Đắk Lắk đề nghị Bộ Ngoại giao tiếp tục tạo điều kiện hơn nữa cho địa phương phát triển giao thương trong hành lang kinh tế Đông Tây.
Trong khu vực Việt Nam Campuchia, đặc biệt tạo điều kiện kêu gọi các nhà đầu tư nước ngoài vào đầu tư trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk về công nghiệp và nông nghiệp.
Tăng cường phát triển xuất khẩu các mặt hàng nông nghiệp, quan tâm đầu tư để cửa khẩu Đắc Rê, Chi Miết đi vào hoạt động.
Tạo đà thúc đẩy phát triển kinh tế trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk nói riêng và khu vực Tây Nguyên nói chung.